Ngày 25 tháng 3, cơ quan điều tra công an tỉnh Quảng Ninh đã thực hiện lệnh bắt khẩn cấp đối với ông Lê Duy Hạnh.
Chủ tịch Hội đồng Quản trị Công ty Cổ phần Nhiệt điện Quảng Ninh để tiếp tục làm rõ hành vi lạm dụng chức vụ quyền hạn.
Trước đó vào ngày 22 tháng 3, Công an tỉnh Quảng Ninh đã gửi giấy triệu tập ông Hạnh lên làm việc về hành vi làm giả nhiều loại giấy tờ.
Những loại giấy tờ làm giả có liên quan đến hoạt động của công ty hay không vẫn đang được cơ quan công an tiếp tục điều tra làm rõ.
Đại diện Công an tỉnh Quảng Ninh cho biết mới khởi tố vụ án, chưa khởi tố bị can. Hoạt động điều hành, sản xuất của công ty hiện vẫn đang diễn ra bình thường.